Du lịch cộng đồng đang gắn với thương hiệu du lịch Sapa của tỉnh Lào Cai.
Loại hình du lịch này đang được du khách, nhất là người nước ngoài ưa chuộng.
Nhằm khai thác lợi thế loại hình du lịch này, sáng ngày 24 tháng 10, Sở Văn hóa, Thể thao và Du lịch tỉnh Lào Cai.
Đã tổ chức hội thảo đánh giá tiềm năng và thực trạng phát triển du lịch cộng đồng tại xã Tả Van.
Theo thống kê, mỗi năm Tả Van đón gần 170.000 lượt khách du lịch, doanh thu đạt gần 10 tỷ đồng.
Trên địa bàn xã hiện có 176 gia đình làm dịch vụ du lịch, trong đó gần 100 hộ kinh doanh dịch vụ lưu trú tại gia.
Tuy nhiên, việc phát triển du lịch cộng đồng tại Tả Van vẫn gặp rất nhiều khó khăn do thiếu nguồn lực.
Hạ tầng giao thông kém phát triển, hệ thống cấp thoát nước, nhà vệ sinh công cộng còn hạn chế.
Gây khó khăn cho du khách trong quá trình trải nghiệm.
Tại hội thảo, các đại biểu đã thảo luận về định hướng, bàn giải pháp phát triển du lịch cộng đồng.
Tại xã Tả Van trong thời gian tới, nhằm xây dựng và khai thác tour du lịch đến Tả Van theo hướng trải nghiệm.
Tôn trọng cảnh quan thiên nhiên và phong tục tập quán của người đồng bào dân tộc thiểu số.